Cùng chung một mục tiêu phòng chống đại dịch, trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã vận động các hội viên và tổ chức cá nhân địa phương cùng chung tay ủng hộ vải và may khẩu trang để phát miễn phí cho cộng đồng.
Việc làm đầy ý nghĩa này đã nhận được sự hưởng ứng tích cực, nhiều mô hình may khẩu trang để phát miễn phí cũng ngày càng được nhân rộng.
Xuất phát từ suy nghĩ làm gì để chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19, chị Võ Thị Phương Lan từng là một thợ may nên đã mạnh dạn đến các tiệm may xin nguồn vải dư để tận dụng cắt may thành những chiếc khẩu trang xinh xắn và phát miễn phí cho cộng đồng.
Việc làm của chị đã nhanh chóng thu hút nhiều phụ nữ tranh thủ rảnh rỗi cùng tham gia.
Rỗi thời gian nào thì chị em sẽ cắt, mình sẽ làm rập cho các chị em, rồi chị em sẽ cắt ra, rồi mình về nhà.
Mình sẽ đem về nhà và mình may xong rồi dồn lại để một số lượng lớn thì mình sẽ phát lại cho tặng miễn phí cho các chị em.
Cũng khuyến cáo với mọi người là mình phải có tinh thần trước tiên là bảo vệ sức khỏe riêng cho mình trước, rồi sau đó mới là cộng đồng trong cái tình trạng nó lây lan, nó dịch mạnh quá lớn.
Đây là một cái việc làm thường xuyên từ khu dân cư 13 trên 13 phường rồi, thì sắp tới thì chúng tôi vẫn tổ chức cho các chị em, phát động tiếp tục trong các chị em là may khẩu trang cho khu dân cư.
Và may đến đâu phát đến đó cho người dân trong sử dụng. Và đối tượng chính của chúng tôi trong cái quá trình tổ chức thực hiện đó là những hộ dân nghèo và khó khăn trên tất cả các địa bàn khu dân cư.
Hiện thành phố Đà Nẵng đã có 22 hội liên hiệp phụ nữ phường với 76 tri hội tham gia hoạt động này.
Tính đến nay, tổng số khẩu trang may và phát miễn phí ra cộng đồng hơn 11.500 chiếc.
Điều này đã giúp hàng nghìn lượt người được bảo vệ sức khỏe, nhất là tại những nơi công cộng.
Ngoài ra, các cấp hội đã cấp phát hơn 194.000 tờ rơi.
Phát hành chia sẻ.
Hơn 1.500 sản phẩm truyền thông trên mạng xã hội và các phương tiện thông tin đại chúng nhằm cung cấp kiến thức và hướng dẫn người dân phòng chống dịch COVID-19.